Bộ Giao thông Vận tải vừa thống nhất chọn phương án đầu tư thêm một trạm thu phí mới trên tuyến tránh Cai Lậy để thu phí hoàn vốn cho dự án.
Như vậy, sau hơn 2 năm tạm dừng thu phí, đến nay BOT Cai Lậy mới có phương án đặt trạm thu phí trở lại.
Bộ Giao thông Vận tải thống nhất chọn phương án đầu tư thêm một trạm thu phí mới trên tuyến tránh Cai Lậy để thu phí hoàn vốn cho dự án đầu tư tuyến tránh Cai Lậy.
Và tăng cường mặt đường quốc lộ 1 đoạn qua tỉnh Tiền Giang, dự án BOT Cai Lậy.
Về phương án tài chính của dự án, Bộ Giao thông Vận tải cho biết trước mắt triển khai thu phí và theo dõi doanh thu từng năm.
Để có cơ sở đề nghị cấp có thẩm quyền điều chỉnh cho phù hợp, bảo đảm phương án tài chính của dự án.
Đồng thời, Bộ Giao thông Vận tải giao vụ đối tác công tư tham mưu Bộ Giao thông Vận tải có văn bản báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Về phương án thu phí đối với dự án BOT Cai Lậy, tham mưu Bộ Giao thông Vận tải có văn bản triển khai phương án tổ chức thu phí đối với dự án.